Chóng tránh được, công an quận Gò Vấp xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm đối tượng Lý Văn Hồng.
trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Mặc dù đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bỏng quá nặng.
Thêm một nạn nhân trong vụ cháy tại tổ 14, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình đã tử vong vào đêm ngày 15 tháng 7.
Như vậy đến thời điểm này đã có 3 nạn nhân tử vong do hỏa hoạn.
Và thưa quý vị, như đã đề cập thì bão số 1 với tên quốc tế là Talim dự kiến sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển và đất liền miền Bắc của nước ta với cường độ mạnh.
Đây là cơn bão đầu tiên bắt đầu trong mùa mưa bão ở nước ta trong năm nay và diễn biến của bão vẫn hết sức khó lường, có khả năng còn tiếp tục mạnh lên.
Công tác ứng phó với bão, mưa lũ, bảo vệ an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại về tài sản.
Đang được triển khai đồng bộ với tinh thần tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Đây cũng là nội dung đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng khi liên tiếp những diễn biến về đường đi của bão được chia sẻ.
Bên cạnh đó còn là những bài học kinh nghiệm đảm bảo an toàn trước bão, bởi thực tế đã xảy ra những câu chuyện đáng tiếc trước khi bão đổ bộ.
Gây ra những sự cố đáng tiếc mà bản thân chúng ta hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Những hình ảnh tại Đà Nẵng vào tháng 9 năm 2022, chỉ trước vài giờ khi cơn bão Noru, cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm sắp đổ bộ.
Trong khi ngư dân đang hối hả kéo tàu thuyền vào neo đậu, tránh trú trước cơn bão.
Thế nhưng người dân, du khách vẫn liều mình tắm biển, lướt sóng.
Vào các mùa bão trước, những hình ảnh như thế này đã khiến nhiều cư dân mạng bày tỏ sự bức xúc.
Không chấp hành quy định khẩn cấp là những người vô ý thức, khi xảy ra sự việc thì giá như, nếu thì.
Mình thiệt không hiểu khi mà báo đài, chính quyền địa phương đã cảnh báo liên tục mà nhiều người còn cố tình ra biển để tắm, chụp ảnh để làm gì.
Đã có lệnh cấm tắm biển do sóng to gió lớn nhằm bảo vệ người dân từ cơ quan quản lý.
Bất chấp nguy hiểm để tắm làm gì nhỉ? Cần có xử phạt cho các đối tượng thiếu ý thức như thế này.
Vào mùa mưa bão năm nay, nhiều ý kiến cư dân mạng mong rằng những việc làm chủ quan lơ là như thế này sẽ không tái diễn.
Ý thức của người dân và du khách cũng sẽ thay đổi.
Bởi theo dự báo, sức tàn phá cũng như độ nguy hiểm của các cơn bão trong năm 2024.

Và minh chứng là cơn bão số 1 với tên gọi Talim ở cường độ rất mạnh đang tiến rất sát vào khu vực biển và đất liền nước ta.
Thông tin về cơn bão số 1 đã thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng trong những giờ vừa qua với những chia sẻ bình luận.
Miền Bắc chính thức bước vào mùa mưa bão dù hơi muộn, bà con chuẩn bị tinh thần tham gia đi là vừa.
Sắp có nhiều mưa hơn rồi, chắc đợt nóng đã qua đi.
Bão có mặt tốt và mặt xấu. Mặt tốt là cung cấp nước cho các hồ thủy điện.
Mặt xấu là gây thiệt hại tài sản, thậm chí tính mạng con người.
Mưa to gió lớn kiểu gì cũng ngập lụt rồi sạt lở.
Những người dân sinh sống tại những khu vực tiềm ẩn nguy hiểm lại khổ và vất vả rồi.
Năm nào cũng phải đối mặt với sự nguy hiểm.
Vào ngày 16 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện triển khai công tác ứng phó.
Theo đó, các bộ ngành địa phương trên tinh thần phải quyết liệt chỉ đạo, không được chủ quan lơ là.
Trên khắp các nhóm mạng xã hội, những hình ảnh người dân tăng cường các biện pháp phòng chống bão được liên tục chia sẻ.
Gia cố nhà cửa, công trình, các phương tiện khẩn trương vào nơi neo đậu tránh trú.
Tại nhiều địa phương đã khẩn trương chỉ đạo tạm dừng ngay các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời.
Một số địa phương cũng bắt đầu sơ tán dân khỏi vùng nguy hiểm.
Cùng với các lực lượng, hiện lực lượng công an nhân dân tại nhiều tỉnh thành cũng đã phân công cán bộ trực 24 trên 24 giờ.
Sát cánh hỗ trợ người dân phòng chống bão và thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ khi có những trường hợp sự cố xảy ra.
Việc chủ động lên các phương án bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai từ các cơ quan chức năng.
Hiện đang nhận được sự đồng thuận ủng hộ từ phía cư dân mạng.
Cùng với đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn có được sự chung tay ủng hộ từ phía người dân.
Để công tác phòng chống, ứng phó với bão được tập trung và hiệu quả.
Bão gây thiệt hại nếu chúng ta không tích cực phòng chống, công tác chuẩn bị ứng phó đã tốt rồi thì cũng mong ít thiệt hại hơn.
Mọi người sẽ vất vả chống bão lắm đây.
Bà con mình dù đã có nhiều năm kinh nghiệm phòng chống bão nhưng không nên chủ quan, cần phải gia cố lại nhà cửa để phòng ngập lụt.
Nguy hiểm nhất là lũ sau bão, bà con cần hết sức cảnh giác, mong rằng bão vào đất liền suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hôm qua đến giờ cập nhật tin bão, biết đây là cơn bão mạnh nên thấy lo cho bà con mình những tỉnh thành ngoài đó.
Cầu mong bà con bình an, tìm nơi tránh trú an toàn.
Chia sẻ những thông tin kịp thời về diễn biến tình hình cơn bão số 1 trên mạng xã hội cũng là cách để mỗi người chúng ta chủ động nâng cao ý thức phòng tránh nhằm không để những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Bạn có chia sẻ gì về nội dung này? Hãy để lại ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Quay trở lại với những nội dung trong nước, thưa quý vị, hành vi chạy quá tốc độ không chỉ gây nguy hiểm tới tính mạng của người điều khiển phương tiện.
Mà còn đe dọa sự an toàn của các phương tiện và những người tham gia giao thông trên đường.
Đặc biệt là trên những tuyến đường cong cua là đường đèo thì nguy cơ tai nạn giao thông do lỗi vi phạm tốc độ càng nghiêm trọng hơn.
Trong tiểu mục câu chuyện giao thông ngày hôm nay, phóng viên của chúng tôi đã có buổi ghi nhận tại đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Thời gian qua, đội 1 đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp với lỗi vi phạm này trên các tuyến ở địa bàn quản lý.
Giờ 33 phút tại km 155 cộng 100 m quốc lộ 6. Anh điều khiển xe ô tô biển kiểm soát là 36C 36819 chạy quá tốc độ quy định là 94 trên 80 km/h. Đường đèo dốc em cũng có chạy, em biết là em vi phạm thì mong các anh ở cơ quan nhà nước tạo điều kiện cho em, bởi vì là cái đường này đèo dốc là em cũng có đạp quá chân ga.
Kiểm tra thực tế và qua số liệu thì chúng tôi thấy là hành vi vi phạm về tốc độ là một những hành vi vi phạm nhiều nhất trong cái hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và đội tổ công tác đã tiến hành kiên quyết xử lý nghiêm với tất cả các trường hợp vi phạm vi trên, không có vùng cấm, không có ưu ái bất cứ đối tượng nào.
Với nhiều đoạn đường cong cua đèo dốc, chỉ cần quan sát không kỹ, với tốc độ vượt quá mức cho phép, lái xe sẽ rất khó có thể xử lý được tình huống bất ngờ xảy ra.
Vì vậy, việc tuân thủ tốc độ trên những cung đường này.
Cần được mỗi lái xe đặt lên hàng đầu, vì nhiều khi chỉ cần nhanh một phút nhưng sẽ chậm cả đời.
Về điều kiện của em Rõ ràng bên cạnh chế tài xử phạt nghiêm khắc, ý thức vận hành phương tiện, chấp hành luật giao thông đường bộ của người điều khiển phương tiện vẫn là yếu tố then chốt nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Nghị định số 13/2023 NDCP bảo vệ dữ liệu cá nhân vừa được chính phủ chính thức ban hành.
Có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7.
Nghị định quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân và trách nhiệm bảo vệ dữ liệu cá nhân của cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan.
Nghị định được ban hành đã đáp ứng yêu cầu là bảo vệ quyền dữ liệu cá nhân, ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân, gây ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của cá nhân, tổ chức.
Cần hiểu đúng và đầy đủ như thế nào về quyền và nghĩa vụ của công dân trong bảo vệ thông tin cá nhân đã được quy định tại Nghị định.
Trách nhiệm bảo vệ dữ liệu cá nhân của các cơ quan tổ chức có liên quan như thế nào?
Làm rõ hơn về vấn đề này, Góc nhìn chuyên gia có cuộc trao đổi với tiến sĩ Trần Văn Duy, Hội luật gia Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi mà đi vào chia sẻ về những cái nội dung cụ thể hơn liên quan đến Nghị định 13 thì chúng tôi cũng muốn đồng chí cho biết cụ thể.
trong nghị định mười ba thì chúng tôi đã có một nội dung cụ thể hơn liên quan đến nghị định mười ba
Nghị định 13 năm.
2023, lần đầu tiên chúng ta có một cái quy định mang tính chất là pháp luật hóa cái quan điểm về dữ liệu cá nhân.
Quan điểm tại khoản 1 điều 2 của Nghị định 13 quy định dữ liệu cá nhân là thông tin dưới dạng chữ viết, ký hiệu, chữ số, hình ảnh, âm thanh hoặc tương tự trên môi trường điện tử gắn với con người cụ thể hoặc xác định một con người cụ thể.
Như vậy dữ liệu cá nhân đã được Nghị định.
Quy định nó có hai dạng là dữ liệu cá nhân cơ bản và dữ liệu cá nhân nhạy cảm.
Ví dụ như là chẳng hạn như là họ tên, dân tộc, giới tính, các thông tin về nơi sinh.
Đấy là cái dữ liệu thông tin cá nhân cơ bản.
Hoặc là dữ liệu cá nhân nhạy cảm như là quan điểm chính trị, quan điểm tôn giáo, xu hướng giới tính, vấn đề liên quan đến chủng tộc, bệnh án, vân vân.
Thì đấy là lần đầu tiên chúng ta đã có cái quy định về việc nhận diện dữ liệu cá nhân.
Cái tầm văn bản đó là nghị định quy định tại nghị định của chính phủ.
Thưa ông ạ, thời gian qua thì chúng ta có thể thấy rằng là cái tình trạng mà lộ các cái dữ liệu cá nhân thì diễn ra rất là phổ biến, đặc biệt ở trên không gian mạng.
Và người sử dụng thì dường như là cái ý thức mà bảo vệ các cái dữ liệu cá nhân thì cũng chưa được quan tâm một cách đúng mức.
Theo ý kiến của ông ạ, vấn đề này thì sẽ gây ra những cái hệ lụy và đang có cái tính chất phức tạp như thế nào?
Trong thời gian vừa qua chúng ta có cái thực trạng, tôi nói thứ nhất là về công tác thể chế.
Chúng ta chưa, trước cái nghị định 13 này, chúng ta chưa có một cái văn bản nào quy định chuyên biệt hóa về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chính cái thực trạng về lỗ hổng về mặt thể chế, mặc dù chúng ta có hành lang quy định về bộ luật hình sự, bộ luật dân sự.
Và các quy định pháp luật chuyên ngành về việc bảo vệ thông tin bí mật đời tư của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Nhưng nó chưa mang tính chất toàn diện, nó làm tản mạn ở rất nhiều các văn bản và dẫn đến nó xung đột và chồng chéo.
Và chưa tạo sự đồng bộ thống nhất từ mặt thể chế quy định chưa rõ ràng.
Do vậy nó dẫn tới rằng là cái việc thống nhất về các biện pháp nghiệp vụ về công tác bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và trách nhiệm ràng buộc của các chủ thể liên quan nó cũng tản mạn, nó không được triệt để.
Và từ cái về thể chế, từ cái trách nhiệm của các chủ thể thì dẫn tới đó là cái công tác truyền thông, nhận thức của người dân.
Trong việc tự bảo vệ mình từ các dữ liệu thông tin cá nhân, cơ bản và dữ liệu thông tin cá nhân.
Dữ liệu cá nhân nhạy cảm họ cũng chưa có cách thức, biện pháp và để tự bảo vệ mình.
Và thậm chí là từ cái về thể chế, từ cái trách nhiệm của các chủ thể công tác quản lý nhà nước và của chính các cá nhân.
Thì dẫn tới thực trạng trong thời gian vừa qua, tôi khẳng định rằng là nó dẫn tới có hiện tượng là các chợ đen.
Trong việc mua bán dữ liệu cá nhân một cái số lượng theo phản ánh của các cơ quan có thẩm quyền.
Thì dữ liệu đấy nó có thể hàng triệu người.
Và nó chưa có xu hướng càng ngày càng gia tăng, diễn biến ở mọi lĩnh vực, từ lĩnh vực ngân hàng đến lĩnh vực bảo hiểm.
Đến các lĩnh vực của đời sống như tuyển sinh, như những vấn đề đào tạo, vân vân.
Thì đây là một cái mà tôi nghĩ rằng là trong thời gian vừa qua chúng ta việc công tác quản lý nhà nước cũng chưa được đồng bộ.
Về nhận thức của người dân cũng chưa được thấu đáo, do nên dẫn tới các vụ việc vi phạm pháp luật.
Bí mật đời tư, thậm chí có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong thời gian vừa qua càng ngày càng phát triển.
Thực tế đó, theo ý kiến của ông thì việc chính phủ ban hành Nghị định 13 bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thì đã tạo ra được một cái hành lang pháp lý như thế nào, có sự thống nhất ra sao khi mà chúng ta thực hiện cái thể chế cũng như là đảm bảo quyền lợi?
Tôi thì câu hỏi của chị rất là hay và tôi cũng trả lời câu hỏi này vừa là một chuyên gia pháp luật nhưng đồng thời cũng là một người dân.
Thì tôi thấy rằng Nghị định 13 ra đời trong bối cảnh là sự tác động của khoa học công nghệ, đặc biệt là các mạng xã hội.
Thứ hai nữa là trong thời gian vừa qua.
Các cơ quan, các doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân có việc quản trị dữ liệu cá nhân của người dân chưa được thực hiện một cách nghiêm túc và triệt để.
Và trong thời gian vừa qua chúng ta cũng không có một cái đầu mối rõ ràng, chuyên biệt, tôi nói thẩm định là đầu mối chuyên nghiệp để thực hiện các biện pháp.
Đây không chỉ là biện pháp pháp lý mà nó là biện pháp cả biện pháp nghiệp vụ và biện pháp kỹ thuật để phòng ngừa từ sớm từ xa các hành vi vi phạm.
Chứ không phải là xảy ra hành vi vi phạm chúng ta mới xử lý.
Và hình thành nên một cái, nếu chúng ta triển khai nghị định này thì tôi thấy nó tạo lên một tính đồng bộ.
Và cũng là đồng thời đây cũng là một cái văn bản mà nó tôi thấy rằng nó không chỉ quy định về trách nhiệm của tuổi.
Mà nó quy định các quyền và nghĩa vụ của chủ, của cá nhân trong việc tự bảo vệ mình.
Dữ liệu của mình trong cái thực hiện các giao dịch dân sự, kinh doanh thương mại có liên quan.
Tôi nghĩ rằng là trong thời gian vừa tới.
Các chủ thể, các tổ chức cá nhân có liên quan.
Chẳng hạn như là ngân hàng, công ty bảo hiểm và các tổ chức thường xuyên sử dụng dữ liệu cá nhân.
Cần phải ban hành các quy chế quản trị nội bộ để nghiêm túc triển khai thực hiện nghị định này.
Và tôi thấy rằng nghị định này nó tất nhiên nó còn nhiều điểm mới.
Nhưng chúng ta thấy rằng, tôi tin rằng nghị định đây là một tín hiệu đáng mừng.
Trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân với tư cách đây là một quyền nhân thân.
Và thậm chí tôi cũng đây coi là một quyền tài sản.
Mà chúng tôi cũng đồng ý với ông khi mà cho rằng là việc.
Chúng ta ban hành những cái hành lang pháp lý như thế này thì giúp cho cái công tác phòng ngừa được.
Từ sớm từ xa hiệu quả hơn.
Thay vì việc là chúng ta sẽ giải quyết hậu quả khi mà mọi việc đã diễn ra rồi, đúng không ạ?
Ông có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Nghị định 13 thì quy định như thế nào về các hành vi bị nghiêm cấm liên quan đến việc bảo vệ dữ liệu cá nhân?
Cái hay của nghị định này đã khái quát ra và chỉ dẫn rất cụ thể được.
Nhóm hành vi vi phạm trong lĩnh vực bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Không chỉ khái quát trong lĩnh vực đó là khái quát về hành vi.
Đó là xử lý hành vi trái quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Xử lý hành vi các hành vi tạo ra các dữ liệu mà xâm phạm.
Chống phá Đảng và nhà nước.
Mà tôi thấy nó có cái khái quát đó là cái hành vi cản trở.
Trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân của công dân.
Và cả khái quát hành vi là lợi dụng cái hoạt động bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Để xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp.
Như vậy cái nghị định đã khái quát rất hay, đó là không chỉ đối với hành vi.
Chống tạo ra cái dữ liệu chống phá Đảng và nhà nước.
Đối với trực an ninh quốc gia mà nó còn có khái quát trong lĩnh vực.
Về hành vi cản trở, hành vi lợi dụng của các tổ chức cá nhân.
Trong việc vi phạm dữ liệu cá nhân.
Như vậy tôi thấy rằng đây chính là cái cơ sở hành lang pháp lý.
Để cơ quan quản lý nhà nước ban hành cái nghị định.
Xử phạt hành chính lĩnh vực bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và đồng thời cũng là cái cơ sở để chúng ta áp dụng bộ luật hình sự.
Trong việc xử lý các hành vi vi phạm có liên quan.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái điểm, một cái sự khác biệt hóa.
Rất cụ thể và rất bao quát. Do vậy rằng là nó không chỉ bảo vệ.
Không chỉ là đều đề cao trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Không chỉ đề cao trách nhiệm của các tổ chức cá nhân sử dụng dữ liệu cá nhân.
Mà nó đề cao cả trách nhiệm của các cá nhân trong việc tự bảo vệ mình.
Trong việc xử lý hành vi vi phạm của các người có liên quan.
Như vậy tôi thấy nó bao quát rất nhiều của các chủ thể.
Ông vừa nhắc đến trách nhiệm của các cơ quan, các cái tổ chức.
Trong cái việc mà bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Vấn đề này thì đã được quy định cụ thể như thế nào trong Nghị định 13?
Lần đầu tiên chúng ta quy định ràng buộc đó là cái cơ quan chúng ta hình thành.
Nên một cái thiết chế, tôi dùng cái từ thiết chế.
Đó là hình thành cái cơ quan đầu mối giúp cho chính phủ và các bộ phận có liên quan.
Giúp bộ cho Bộ Công an, đó là Cục An.
Ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sẽ là cái cơ quan có tư cách pháp nhân giúp cho Bộ Công an.
Về thống nhất đầu mối áp dụng hướng dẫn về thực thi pháp luật.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để trong việc ngăn chặn hành vi vi phạm.
Nhưng đồng thời trong nghị định này tôi thấy có một cái cơ chế thiết chế.
Rất là mới, đó là cổng thông tin điện tử quốc gia.
Trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Cái cổng thông tin này nó khác với các trang tin.
Báo chí mạng khác mà cổng thông tin nếu là cái cổng tiếp nhận thông tin phản ánh.
Của người dân trong việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bên cạnh việc đưa tin công tác tuyên truyền truyền thông.
Pháp luật và chính sách bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Như vậy nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng đồng bộ.
Để người dân sẽ có cơ chế để phối hợp cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc tiếp nhận và xử lý các hành vi vi phạm.
Thì đây chính là hai cái thiết chế tôi nghĩ rằng là tạo lên tính đột phá.
Trong thời gian tới.
Về mặt bảo vệ dữ liệu cá nhân, về mặt chủ thể có liên quan.
Như vậy là Nghị định 13 khi mà được Chính phủ ban hành.
Thì đã tạo một cái hành lang pháp lý rất là thống nhất.
Và quan trọng nhất là như ông chia sẻ, chúng ta bảo vệ quyền lợi của người dân.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.